Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn công tác đã đi khảo sát, kiểm tra tình hình thực hiện, bố trí, sắp xếp ổn định dân di cư tự do và có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Bình Phước về một số vấn đề liên quan đến người dân di cư tự do.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình yêu cầu Bình Phước không để phát sinh tình trạng du canh du cư để phá rừng, tăng cường quản lý nhà nước, làm tốt công tác tuyên truyền, xử lý nghiêm các đối tượng phá rừng, buôn lậu gỗ, nhất là những đối tượng lợi dụng người dân di cư tự do để xúi giục, tiếp tay, gây mất an ninh trật tự. Cần có sự phối hợp chặt chẽ, đồng bộ.
Đồng thời rà soát các dự án điều chỉnh bổ sung quy hoạch, ưu tiên tập trung các dự án bố trí, sắp xếp tại các điểm nóng phức tạp, ảnh hưởng đến an ninh trật tự, liên quan đến biên giới, nạn phá rừng. Việc thực hiện các dự án.
đồng thời ra soát các dự án điều chỉnh bổ sung quy hoạch ưu tiên tập trung các dự án biên giới nhằm hạn chế tình trạng di dân tự do mà không được kiểm soát
Điểm phức tạp, điểm nóng về an ninh trật tự, phá rừng, tranh chấp biên giới thì cần được phải giải quyết ngay.
Cũng trong sáng nay, tại trụ sở Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Phước, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã trao tượng trưng học bổng cho 200 em học sinh hiếu học.
Từ quỹ hỗ trợ học sinh dân tộc thiểu số, học sinh nghèo của báo Công an Nhân dân, trị giá mỗi suất quà 1 triệu đồng.